Thưa quý vị, như truyền hình nhân dân đã đưa tin ngày 16 tháng 11, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội có văn bản số 6606 UBND TKBT.
Giao Giám đốc Công an tp Hà Nội kiểm tra làm rõ thông tin việc xả thải trên sông Hồng, điều tra xử lý chủ tàu mang số hiệu PT.
Theo quy định của pháp luật nếu có sai phạm, xem xét xử lý trách nhiệm các tập thể cá nhân liên quan.
Báo cáo Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố trước ngày 5 tháng 12 năm 2020.
Bước đầu, công an thành phố xác định sáng 14 tháng 11, ông Nguyễn Xuân Kiên, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư và sản xuất Trung Kiên.
Thuê tàu thủy biển kiểm soát PT 677 của ông Nguyễn Quốc Tuấn, sinh năm 1977, trú tại xã Tiền Phong, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Do thuyền trưởng Nguyễn Xuân Trường, sinh năm 1974, trú tại Bạch Hạc, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Điều khiển để múc bùn đất trước bãi vật liệu xây dựng trái phép của Nguyễn Xuân Kiên nhằm khơi sâu bến đỗ.
Nguyễn Xuân Trường đã tổ chức nạo vét tại bến nhưng không vận chuyển chất thải đến nơi quy định mà chờ đến đổ bùn đất xuống sông Hồng ngay dưới chân cầu Thanh Trì.
Tại cơ quan công an, Trường khai đã đổ được khoảng 70 mét khối bùn đất thì bị phát hiện.
Ngày 15 tháng 11, Phòng Cảnh sát Môi trường, Công an thành phố phối hợp với Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an thành phố đã tạm giữ chiếc tàu thủy nêu trên để xác minh, xử lý.
Công an cũng đã tổ chức thu mẫu bùn đất để giám định, xác minh nguồn gốc, tính chất, nhất là yếu tố độc hại đối với môi trường.
Công an thành phố cũng cho biết, khi xảy ra vụ việc, tổ công tác của đội 3 phòng cảnh sát đường thủy gồm 3 cán bộ, chiến sĩ làm nhiệm vụ trên sông phát hiện tàu PT 0677 đổ bùn đất xuống sông Hồng nhưng không kiên quyết áp dụng các biện pháp ngăn chặn.
Việc làm này gây dư luận xấu trong nhân dân.
Ngày 15 tháng 11, Công an thành phố đã chỉ đạo phòng cảnh sát đường thủy ra quyết định tạm đình chỉ công tác để kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm và xử lý nghiêm cán bộ chiến sĩ trong tổ công tác trên theo quy định của ngành công an.